Công trình thủy điện Rào Trăng Ba, tỉnh Thừa Thiên Huế. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Bình cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự 3 vụ có liên quan đến 13 bị can.
Trong vụ triệt phá đường dây cá độ bóng đá trên 1.000 tỷ đồng xảy ra tại Quảng Bình.
Vụ thứ nhất do đối tượng Hoàng Xuân Cường, chú tại huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình cầm đầu.
Đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá và 9 bị can khác.
Vụ thứ hai do đối tượng Trần Thị Hiên và Nguyễn Thị Chức, trú tại thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Đánh bạc dưới hình thức số lô số đề.
Và vụ thứ ba do đối tượng là Nguyễn Quốc Sáng trú tại thị xã Ba Đồn đánh bạc dưới hình thức số lô số đề.
Quá trình khám xét và đấu tranh thu giữ 4 sổ tiết kiệm có trị giá 1,3 tỷ đồng, tiền mặt 195 triệu đồng.
Một xe ô tô, hàng chục thiết bị điện tử gồm điện thoại di động, máy tính và nhiều tài liệu.
Có liên quan đến hành vi đánh bạc của các đối tượng.
Bước đầu xác định số tiền các đối tượng sử dụng đánh bạc trên các trang mạng máy tính.
Từ tháng 7 năm 2020 cho đến nay là trên 1.000 tỷ đồng.
Còn tại Bạc Liêu, nhóm đối tượng hoạt động cho vay tiền với hình thức tín dụng đen.
Vừa bị lực lượng công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu phát hiện bắt giữ.
Vào ngày 16 tháng 10, qua tin báo của người dân trên tuyến đường quốc lộ 1A.
Đoạn qua địa phận thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Có nhóm đối tượng đang giải các tờ giấy có nội dung cho mượn tiền mặt giải ngân trong ngày.
Kèm theo những nội dung thông tin có liên quan.
Công an huyện Hòa Bình đã tiến hành xác minh và mời bốn đối tượng.
Có liên quan về trụ sở công an làm việc gồm Lê Tuấn Anh, Lê Duy Hùng, Nguyễn Văn Quốc.
Và Phan Văn Hùng cùng chú tại tỉnh Hà Tĩnh.
Tại cơ quan công an, ban đầu các đối tượng khai nhận đã giải khoảng 800 tờ rơi.
Với nội dung cho mượn tiền mặt giải ngân trong ngày trên tuyến quốc lộ 1A.
Khi người dân có nhu cầu vay mượn tiền sẽ tính với lãi suất là 30 đồng.
Một ngày 1 triệu đồng và hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục làm rõ.
Trong bảng xếp hạng các nhóm gỗ tại Việt Nam.
Và thời gian vừa qua, công an huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Đã tăng cường tuần tra phát hiện nhiều xe vận chuyển gỗ pơ mu quý hiếm để đi tiêu thụ.
Trong đó các đối tượng lâm tặc chủ yếu là dùng phương tiện đã hết hạn sử dụng.
Và gắn biển số giả để vận chuyển với ý đồ là nếu như bị phát hiện sẽ bỏ của chạy lấy người.
Và điều này cũng đã khiến cho công tác điều tra truy xét gặp rất nhiều khó khăn.
Đây là những chiếc xe ô tô vận chuyển trái phép gỗ bơ mu.
Mà công an huyện Crong Bông đã phát hiện bắt giữ để điều tra về hành vi vận chuyển lâm sản trái phép. Thành phẩm luôn rồi.
Đa số những chiếc xe này khi bị lực lượng chức năng phát hiện.
Các đối tượng đều bỏ trốn để lại tăng vật, phương tiện.
Hiện tại thì các đối tượng đã chuyển sang một số thủ đoạn hoạt động rất tinh vi.
Các đối tượng thường xuyên là mua các loại phương tiện như là xe ô tô du lịch, xe ben, xe tải.
Các loại xe mà đã hết niên hạn sử dụng, xe không có giấy tờ.
Thậm chí là sử dụng biển số giả.
Một số đối tượng thì bỏ ra khoảng từ trung bình từ 10 đến 20 triệu.
Mua một số loại xe đã hết niên hạn sử dụng.
Khi mà các đối tượng vận chuyển lâm sản trái phép bị các cơ quan chức năng bắt giữ.
Thì các đối tượng bỏ phương tiện, bỏ tăng vật, bỏ trốn.
Đối với một số phương tiện này thì giá trị xe người ta bỏ ra rất ít.
Cho nên là các đối tượng manh động, liều lĩnh, coi thường pháp luật.
Thậm chí có một số loại đối tượng lợi dụng việc giao thương vận chuyển nông sản.
Trên địa bàn huyện Bông, các đối tượng bỏ lâm sản ở phía dưới.
Sau đó là để nông sản lên trên nhằm ngụy trang, tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Trên địa bàn huyện Crong Bông, các đối tượng lâm tặc chủ yếu đốn hạ gỗ bơ mu.
Từ những cánh rừng ở xã Giang Mau.
Rồi sử dụng xe mô tô chở tập kết gỗ cất giấu bên đường.
Sau đó các đường dây vận chuyển gỗ lậu.
Cử người chuyên theo dõi việc tuần tra canh gác của lực lượng chức năng.
Lợi dụng sơ hở và lúc đêm khuya để bóc gỗ.
Lên những chiếc xe ô tô quá hạn chở đi tiêu thụ.
Tình trạng khai thác, mua bán và vận chuyển lâm sản.
Cũng diễn ra tương đối phức tạp.
Trong đó có những loại gỗ có giá trị cao như bơ mu.
Trước cái tình hình ngày càng phức tạp.
Công an huyện Krông Bông đã chủ động xây dựng kế hoạch.
Mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Các hành vi vi phạm pháp luật về trên lĩnh vực lâm nghiệp.
Trong thời gian tới thì với tinh thần quyết tâm cao như vậy.
Lực lượng công an huyện sẽ tiếp tục triển khai.
Nhiều cái biện pháp nghiệp vụ.
Nhằm xác định các đường dây, xác định các phương thức.
Hoạt động của các đối tượng để đấu tranh.
Một cách có hiệu quả hơn với các loại tội phạm này.
Có thể nói các đối tượng lâm tặc.
Đang dùng đủ chiêu trò để vận chuyển gỗ lậu.
Trong khi công tác tuần tra kiểm soát, phát hiện, ngăn chặn.
Và xử lý của các lực lượng chức năng.
Vẫn còn gặp không ít khó khăn.
Do vậy để bảo vệ rừng.
Nếu chỉ trông chờ vào các lực lượng chức năng.
Thì câu chuyện lâm tặc còn kéo dài.
Càng nghiêm trọng hơn.
Đã đến lúc các cấp chính quyền, cả toàn xã hội.
Cần vào cuộc quyết liệt hơn, xử lý nghiêm.
Những trường hợp vi phạm các quy định về khai thác, bảo vệ rừng.